Tiêu, tạo độ che mát và cũng là nguồn cung cấp thức ăn cho dê. Ngược lại, phân dê lại được dùng.
Để bón cho những trụ hồ tiêu thay vì phải bỏ tiền đi mua phân ngoài. Hồ tiêu được bón từ phân dê.
Trở nên xanh tốt. Dư lượng chất hóa học trong hạt được giảm thiểu một cách tối đa. Đó. Ngoài việc
Tiết kiệm được chi phí phân bón chăm sóc cho 3 hecta hồ tiêu của gia đình, mỗi năm gia đình.
Anh Hậu thu về khoảng từ 70 đến 80 triệu đồng từ việc bán dê giống và dê thương phẩm. Hiện mô hình.
Này đã được nhân rộng lên thành tổ hợp tác chăn nuôi dê và sản xuất hồ tiêu ấp Thanh Hải. Các.
Đoàn viên trong ấp hỗ trợ nhau về dê giống cũng như trao đổi kỹ thuật chăn nuôi. Hộ nhiều từ 7.
Đến 80 con, hộ ít cũng vài chục. Từ một hai chuồng trại nhỏ lẻ ban đầu, nay tổng đàn dê của
Tổ hợp tác này đã lên tới.
Hơn 1.000 con với 13 hộ đoàn viên thanh niên tham gia.
Thị đoàn Bình Long cũng đã triển khai nhiều các hoạt động phong trào liên quan tới cái vấn đề mà thanh niên.
Khởi nghiệp lập nghiệp. Và hiện nay thì trên địa bàn thị xã cũng đã thành lập được 15 tổ hợp tác gồm các cái.
Đoàn viên thanh niên có những cái nhu cầu, có những cái môi trường và cái điều kiện giống nhau để thành lập.
Những cái tổ hợp tác, ví dụ như tổ hợp tác nuôi dê, tổ hợp tác dịch vụ dê, rồi là tổ hợp tác trồng cây.
Có Múi và tổ hợp tác dịch vụ nghề nghiệp thì cũng nhằm là liên kết các bạn thanh niên có cùng cái môi trường.
Cũng như là cùng những cái điều kiện giống nhau để liên kết lại tạo thành một chuỗi, từ đó cũng tìm.
Kiếm các cái nguồn lợi, các cái nguồn để hỗ trợ các bạn. Thì trên tinh thần đó cũng đã tiếp cận được.
Cái quỹ cái nguồn vốn của kênh Trung ương Đoàn cũng đã hỗ trợ cho hai tổ hợp tác vay vốn với số tiền.
khoảng hơn bốn trăm linh triệu đồng

Từ cái ngân hàng Chính sách xã hội cũng hỗ trợ cho các bạn trong.
Các thành viên tổ hợp tác với số tiền cũng từ 30 tới 50 triệu đồng để các bạn mở rộng thêm quy mô phát triển.
Trong phong trào phát triển kinh tế tại Bình Phước cũng đã xuất hiện nhiều mô hình kinh tế liên kết.
Giữa tổ chức đoàn địa phương với nông dân. Với 1.000 hecta cây ăn trái gồm cam, ổi, nhãn, bưởi da xanh.
Hợp tác xã Ken Trái do ông Trần Tuấn Dũng làm giám đốc ở ấp Thanh An, xã Thanh Lương, thị xã Bình Long.
Đã cùng thị đoàn Bình Long kết hợp trong việc phát triển và cung cấp sản phẩm sạch ra thị trường.
Sự kết hợp này đã giúp cho sản phẩm trái cây của hợp tác xã được tiêu thụ nhanh chóng hơn.
Lợi nhuận vì thế cũng cao hơn. Hiện hợp tác xã đang chủ trương gắn kết chặt chẽ hơn nữa với các
Đoàn viên ở địa phương trong việc nhân rộng diện tích cây ăn trái, đảm bảo chất lượng theo tiêu chuẩn VietGAP.
Tại sao tôi không bắt tay qua lái mà tôi bắt tay với đoàn?
Thì đoàn ấy là hiện bây giờ là thanh niên lập nghiệp bây giờ lớn lên cũng rất là nhiều.
Học đại học về cũng rất là nhiều, rồi đi bộ đội về rất nhiều.
Mà cái hướng phát triển kinh tế cho một cái gia đình, cho cả một cái lớp trẻ là hiện bây giờ nó đang là cái xu hướng rất là mạnh.
Nên tôi có cái hướng như thế để tôi bắt tay với bên thị đoàn, tương lai tôi bắt tay với tỉnh đoàn nữa.
Định hướng của chúng tôi xây dựng cái mô hình trái cây sạch.
Như chẳng hạn như là thị xã đang có khả năng là giao cho đoàn viên.
Với cả cho hợp tác xã là khoảng 25 héc ta.
Thì cái mô hình này chúng tôi là lấy cái đó để mà chúng tôi làm những cái trái cây sạch.
Và để nhân rộng ra cho bà con học hỏi.
Và từ đó thì đi để mà chúng tôi phát triển kinh tế cho cá nhân và cho địa phương.
Để khuyến khích phong trào khởi nghiệp, tháng 4 vừa qua,
Quỹ khởi nghiệp Bình Phước được chính thức thành lập với nguồn vốn khoảng 11 tỷ đồng.
Trong đó ngân sách địa phương cấp là 3 tỷ đồng.
Còn lại, huy động các công ty, doanh nghiệp trong tỉnh.
Hỗ trợ.
Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Phước cho phép quỹ khởi nghiệp của địa phương này.
Được dùng nguồn vốn của mình để cho các cá nhân, nhóm cá nhân, tổ chức, doanh nghiệp.
Mới thành lập không quá một năm, lần đầu khởi nghiệp.
Vay vốn với lãi suất 0% một năm để phát triển sản xuất, kinh doanh.
Đến nay thì toàn tỉnh có 3 hợp tác xã.
Có 46 tổ hợp tác thanh niên phát triển kinh tế.
Và có 5 đại lý do thanh niên làm chủ.
Bên cạnh đó thì tỉnh đoàn đã phát động cho thanh niên toàn tỉnh.
Tham gia cuộc thi ý tưởng khởi nghiệp sáng tạo thanh niên nông thôn.
Lần thứ nhất năm 2018 do Trung đoàn tổ chức.
Và hiện tại thì đến thời điểm này thì Bình Phước có hai dự án.
Trên tổng số 60 dự án lọt vào vòng 2 trong tổng số 3 vòng của cuộc thi này.
Bên cạnh đó thì để có thể thúc đẩy thanh niên sáng tạo trong khởi nghiệp.
Thì tỉnh đoàn cũng đã tổ chức một số chương trình tập huấn.
Ở tại các huyện thị và ở cấp tỉnh về kỹ năng tư duy sáng tạo.
Bởi vì Ban Thường vụ Tỉnh đoàn nhận thấy cần có cái sự tập huấn này.
Để cho thanh niên nâng cao cái kỹ năng tư duy sáng tạo.
Trong quá trình khởi nghiệp cũng như là trong cuộc sống của mình.
Có thể nói, nếu đem ra để so sánh thì phong trào khởi nghiệp.
Ở Bình Phước vẫn còn kém xa so với nhiều tỉnh thành khác.
Tuy nhiên, Bình Phước vốn là một tỉnh nghèo.
Điều kiện kinh tế xã hội còn nhiều khó khăn.
Nguồn nhân lực nhiều nhưng không mạnh, đông nhưng chất lượng không cao.
Vì vậy, những mô hình khởi nghiệp của thanh niên hiện nay.
Có một ý nghĩa hết sức quan trọng.
Nó là những mô hình khởi đầu, là những viên gạch đầu tiên.
Để Bình Phước xây dựng một hệ sinh thái khởi nghiệp bền vững.
Phát huy những thế mạnh sẵn có của địa phương.